Trong tháng 5, hình ảnh, uy tín của Việt Nam đã tăng lên trong cộng đồng quốc tế.
Chúng ta đã chỉ đạo với tinh thần kiên quyết không lùi bước trước thách thức.
Đổi mới sáng tạo trong chỉ đạo điều hành, khắc phục sự đứt gãy chuỗi cung ứng.
Chúng ta đã lấy cung làm chủ đạo và đẩy mạnh cầu của nền kinh tế.
Các chỉ tiêu của tháng 5 tốt hơn hẳn tháng 4.
Đây là khẳng định của Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
Tại phiên họp chính phủ thường kỳ tháng 5 năm 2020 diễn ra vào sáng nay.
Nhấn mạnh trong 48 ngày qua không có ca lây nhiễm mới trong cộng đồng.
Thủ tướng nêu rõ, phần lớn các ca nhiễm COVID-19 đã ra viện.
Trong đó có các ca rất nặng như bệnh nhân số 19 và phi công người Anh đã có dấu hiệu hồi phục.
Đây là tin vui đối với toàn dân.
Các hãng truyền thông lớn, cộng đồng quốc tế đánh giá rất cao.
Nỗ lực và thành công trong khống chế dịch bệnh COVID-19 của Việt Nam.
Một điều ấn tượng là sự quyết tâm của nhiều tỉnh thành phố.
Phấn đấu hoàn thành toàn diện, vượt mức kế hoạch phát triển kinh tế xã hội năm nay.
Vấn đề khôi phục thị trường nội địa đã được phát động.
Các khu du lịch đã đông khách trở lại, ngành hàng không bước đầu khôi phục hoạt động. Đây cũng là một cơ hội rất quan trọng để chúng ta vươn lên trong bối cảnh thế giới còn nhiều khó khăn. Các thị trường lớn của Việt Nam, có đối tác quan trọng của chúng ta từ Trung Quốc, Mỹ, EU, trong khối ASEAN vân vân chưa phục hồi lại bình thường do ở các nước này.
Thủ tướng yêu cầu tại phiên họp cần đánh giá những nguy cơ thách thức về thời tiết như hạn hán, mưa đá, rông lốc.
Các thị trường lớn, đối tác quan trọng của Việt Nam như Mỹ, EU và Trung Quốc.
Chưa phục hồi bình thường do vẫn còn dịch bệnh COVID-19.
Thủ tướng đề nghị các thành viên chính phủ cần đánh giá nguy cơ, thách thức phải vượt qua.
Đề ra các biện pháp mạnh mẽ phát triển đất nước trong tháng 6 để làm đà trong các tháng cuối năm.

Thần quyết tâm cao mới tháo gỡ được khó, nhất là những vấn đề về kinh tế, thị trường.
Các lĩnh vực quản lý khác.
Đặc biệt là các trung tâm kinh tế, các cái trọng điểm kinh tế ở các vùng làm đầu tàu cho phát triển kinh tế.
Về vấn đề giá cả thịt lợn, Thủ tướng nêu rõ chính phủ đã đưa ra nhiều chủ trương biện pháp.
Nhưng giá thịt lợn vẫn cao. Thủ tướng yêu cầu Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Cần trình bày một số biện pháp, yếu tố cấu thành giá thịt lợn.
Trong đó đặc biệt về chi phí thức ăn chăn nuôi, vấn đề giống, tái đàn, nhất là khâu trung gian.
Nếu chỉ tính đầu ra mà không tính khâu đầu vào là duy ý chí trong hành động.
Quan điểm Thủ tướng là giải quyết vấn đề căn cơ, bài bản, giá thịt lợn tăng cao.
Nhưng cũng phải tránh những thời điểm rớt giá thịt lợn nghiêm trọng.
Ảnh hưởng tới người chăn nuôi và sự phát triển bền vững của ngành chăn nuôi.
Tháng 6 cần tiếp tục khắc phục đại dịch COVID-19 để đất nước phục hồi bình thường.
Phấn đấu ở mức cao nhất hoàn thành nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội năm 2020.